Bạc Liêu được biết đến là vùng đất được mệnh danh là thủ phủ của con tôm Việt Nam.
Chính vì thế mà trong thời gian vừa qua đã có hàng nghìn hộ dân chuyển đổi từ trồng lúa sang nuôi tôm.
Hoặc nuôi tôm kết hợp với trồng lúa, mang lại nguồn thu rất cao.
Thế nhưng gần đây trên địa bàn huyện Hồng Dân, hàng trăm hộ nuôi tôm đang lao đao.
Khi mà tôm nuôi được gần một tháng thì bỗng nhiên chết hàng loạt.
Nhiều hộ rơi vào cảnh trắng tay chỉ sau một đêm.
Những ngày qua, không chỉ riêng gia đình ông Trần Thanh Cần mà hàng trăm hộ dân nuôi tôm.
Ở xã Ninh Thạnh Lợi, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu cũng rơi vào cảnh trắng tay.
Chỉ sau một đêm, tôm nuôi chết hàng loạt.
Điều đáng nói là các đầm nuôi tôm đều có sự xuất hiện bất thường của loài tép chấu.
Với số lượng rất lớn.
Mỗi đêm, người nuôi tôm có thể đặt lộp thu hàng chục kg tép chấu.
Có hộ thu lên tới gần 200 kg tép chấu mỗi đêm.
Theo những người nuôi tôm, việc xuất hiện tép chấu.
Có thể là nguyên nhân dẫn đến tôm nuôi của họ chết hàng loạt.
Với sự xuất hiện rất nhiều tép chấu không chỉ xảy ra ở xã Ninh Thạnh Lợi.
Mà ở hầu hết các xã ở vùng nuôi tôm của huyện Hồng Dân.
Hiện nhiều hộ nuôi tôm đang rơi vào tình cảnh lao đao do thua lỗ nặng.
Và lâm vào cảnh nợ nần.